Đoàn công tác của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ dẫn đầu đã khảo sát ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Vị trí dự kiến đặt công trình tượng đài huyền thoại Trường Sơn và đi kiểm tra các gói thầu ở suốt tuyến đường đi ngang qua tỉnh Quảng Nam.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình giám sát tình hình thực hiện dự án đường Trường Sơn Đông đi qua các tỉnh Quảng Nam, Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk và Lâm Đồng.
Tại thị trấn Thạch Mỹ, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam, đoàn công tác đã nghe đại diện các đơn vị báo cáo về vị trí dự kiến xây dựng công trình tượng đài huyền thoại Trường Sơn tại đây.
Sau đó, đoàn công tác đã đi kiểm tra thi công dọc tuyến đường Trường Sơn Đông, chạy qua các huyện Nam Giang, Nông Sơn, Hiệp Đức và Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Nhân dịp này, đồng chí Đỗ Bá Tỵ cũng đã ân cần thăm hỏi, động viên và tặng quà cho đại diện các đơn vị thi công tại công trường.
Tuyến đường Trường Sơn Đông khởi công từ năm 2007 với tổng chiều dài toàn tuyến 657 km, trong đó xây dựng mới là 615 km, đi qua 7 tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Hiện nay, dự án đã triển khai được 68 gói thầu với chiều dài khoảng 530 km, chiếm 86% tổng chiều dài xây dựng mới.
Trong đó đã thi công hoàn chỉnh 468 km.
Riêng trên địa bàn tỉnh Quảng Nam, dự án đang triển khai thi công khoảng 52 km.
Dự án đường Trường Sơn Đông có tổng mức đầu tư hơn 10.015 tỷ đồng từ nguồn trái phiếu chính phủ, lũy kế vốn được cấp đến hết năm 2018 hơn 7.607 tỷ đồng.
Đến nay, nhiều đoạn tuyến hoàn thành của đường Trường Sơn Đông đã được đưa vào sử dụng, phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, góp phần vào phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo ở nhiều địa phương miền núi.